Thưa quý vị và các bạn, vào sáng ngày hôm nay tại Hà Nội, Bộ Tổng tham mưu, Bộ Quốc phòng tổ chức trọng thể lễ kỷ niệm 75 năm ngày truyền thống ngày 7 tháng 9 năm 1945, ngày 7 tháng 9 năm 2020 và đón nhận huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng nhất.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc tới dự và trao tặng huân chương. Dự buổi lễ còn có các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Quốc hội, Mặt trận Tổ quốc và đại diện các ban bộ ngành trung ương.
Đồng chí Nguyễn Phú Trọng, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước, Bí thư Quân ủy Trung ương đã gửi lãng hoa chúc mừng Bộ Tổng tham mưu Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Trong diễn văn do Thượng tướng Phan Văn Giang, Tổng tham mưu trưởng Bộ Tổng tham mưu, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng đọc tại buổi lễ nhấn mạnh, chặng đường 75 năm qua đã khẳng định Bộ Tổng tham mưu Quân đội Nhân dân Việt Nam đã trưởng thành, phát triển vượt bậc về mọi mặt.
Trong bất kỳ điều kiện, hoàn cảnh nào đều nỗ lực phấn đấu hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ, xứng đáng với sự tin cậy của Đảng, Nhà nước, Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng và niềm tin yêu của nhân dân cùng các cơ quan đơn vị trong toàn quân.
Với tài thao lược, mẫu mực của lớp lớp cán bộ đi trước đang được các thế hệ hôm nay trân trọng, giữ gìn và phát huy.